Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, sáng nay tại Đại lễ đường Nhân dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội kiến với đồng chí Lý Khắc Cường.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc.
Chúc mừng những kết quả to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đạt được trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thủ tướng Lý Khắc Cường tin tưởng chuyến thăm Trung Quốc lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc tiếp tục được tăng cường.
Đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực giữa hai nước trong thời gian tới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng những bước phát triển mạnh mẽ và ngày càng phồn vinh của Trung Quốc trong thời gian qua.
Chúc Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc triển khai thắng lợi quy hoạch 5 năm lần thứ 13.
Thực hiện thành công các mục tiêu xây dựng toàn diện xã hội khá giả và xây dựng Trung Quốc trở thành quốc gia hiện đại xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh.
Hai bên khẳng định quyết tâm sẵn sàng tạo điều kiện hơn nữa để tăng cường hợp tác đầu tư cho doanh nghiệp hai nước, đôn đốc doanh nghiệp hai nước bảo đảm chất lượng.
Tiến độ và hiệu quả các dự án hợp tác, nhanh chóng giải quyết rứt điểm các khó khăn và trở ngại tồn tại trong các dự án hợp tác.
Tạo điều kiện và khuyến khích các địa phương tăng cường giao lưu hữu nghị và hợp tác cùng có lợi.
Việt Nam hoan nghênh các dự án của Trung Quốc áp dụng công nghệ tiên tiến, thân thiện với môi trường.
Ưu tiên các lĩnh vực nông nghiệp, công nghệ cao, chế tạo máy, công nghiệp phụ trợ, phát triển năng lượng tái tạo, năng lượng sạch.
Kết hợp hợp tác đầu tư với chuyển giao công nghệ, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh sự cần thiết và tầm quan trọng của việc đẩy mạnh và nâng cao hiệu quả hợp tác.
Cùng có lợi giữa hai nước để hỗ trợ lẫn nhau cùng phát triển, đồng thời tạo sự chia sẻ gắn bó về lợi ích cho quan hệ song phương.
Góp phần quan trọng củng cố tin cậy và tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.